Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết các tỉnh Bắc Bộ và Trung Bộ có khả năng.
Chịu ảnh hưởng từ 3 đến 4 đợt không khí lạnh trong tháng tới.
Tuy nhiên không có nhiều khả năng xảy ra rét đậm trong thời kỳ này.
Do thời kỳ chính đông đã qua nên cường độ các đợt không khí lạnh đều giảm.
Không khí lạnh chỉ gây rét một vài ngày, ít có khả năng xuất hiện rét đậm trong thời kỳ này.
Dự báo ngắn hạn từ nay đến hết tháng 2, các tỉnh Bắc Bộ sẽ không có thêm các đợt không khí lạnh tràn về.
Toàn Bắc Bộ duy trì hình thái thời tiết có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ giải rác.
Trưa chiều trời nắng, đêm và sáng sớm trời rét.
Riêng các tỉnh Đông Bắc Bộ từ 26 tháng 2, nhiệt độ tăng dần, chỉ còn lạnh về đêm và sáng.
Với nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 20 độ.
Ngoài ra do bước vào thời kỳ giao mùa, tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ có khả năng xuất hiện các đợt mưa rào và rông.
Cần chú ý đề phòng hiện tượng cực đoan trong rông kèm theo như lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.